Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu bản tin sẽ là thông tin về cơn bão số 3.
Hồi 10 giờ hôm nay, vị trí tâm bão số 3 ở khu vực phía Bắc Biển Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 14.
Đến 10 giờ ngày 25, vị trí tâm bão ở trên vùng biển phía tây nam của tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sau đó bão sẽ suy yếu thành áp thấp nhiệt đới và một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía đông và phía bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Có mưa bão, gió mạnh đến rất mạnh, sóng biển cao từ 6 đến 8 mét, biển động dữ dội.
Trên đất liền phía Đông Bắc Bộ trong ngày mai sẽ có mưa ở một vài nơi.
Ngày nắng với nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Từ chiều ngày 25 đến đêm 26 sẽ có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Và sang ngày 27 mưa sẽ giảm dần, nhiệt độ cao nhất trong ngày 26 và 27 sẽ là 29 đến 32 độ.
Phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai cũng có mưa vài nơi với nhiệt độ không quá cao.
Lúc trưa chiều sẽ dao động từ 30 đến 33 độ. Sau đó từ chiều ngày 25 đến đêm 26 sẽ có mưa vừa mưa to đến rất to.
Sang ngày 27 mưa sẽ giảm dần. Nhiệt độ cao nhất trong ngày 26 và ngày 27 sẽ là 29 đến 32 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong ngày mai có mưa vài nơi.
Ngày nắng, riêng Thanh Hóa từ tối ngày mai sẽ có mưa vừa, mưa to và rông.
Trong ngày 26, mưa rông tăng lên ở phần phía bắc của khu vực, sau đó giảm trong ngày 27.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới.
nhiệt độ cao nhất trong ba ngày tới sẽ là ba mươi hai đến ba mươi năm độ
Từ tối đêm nay, ngày mai, tại các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Có mưa rào rải rác, tập trung về chiều tối, đêm và sáng.
Sau đó mưa có xuống giảm.
Ngày nắng, nhiệt độ cao nhất sẽ là 31 ba mươi bốn độ.
Khu vực Tây Nguyên sẽ tiếp tục có mưa rông diện nhiều nơi.
Cục bộ có mưa to, trong cơn rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Từ ngày 27 mưa giảm hơn về cường độ, nhiệt độ ổn định và không quá mức là 31 độ.
Nam Bộ duy trì mưa diện rộng ở nhiều nơi, cục bộ có mưa to. Trong mưa rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Từ ngày 27, mưa giảm hơn về cường độ, nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới là 30 đến 33 độ.